Việt Nam liên tiếp đón nhận tin vui khi lần lượt nghệ thuật bài chòi Trung Bộ và hát xoan Phú Thọ được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đây vừa là niềm tự hào và cũng là động lực để chúng ta tiếp tục giới thiệu tới bạn bè quốc tế những giá trị văn hóa truyền thống nhân văn của dân tộc.
Tuy nhiên, cùng với những vinh dự này, chúng ta cũng phải đối mặt với nhiều thách thức trong công tác bảo tồn và gìn giữ di sản.
Trong kỳ họp này, UNESCO xem xét tổng cộng 41 hồ sơ di sản và Việt Nam có tới hai di sản được ghi danh trong cùng một năm tại cùng một phiên họp.

Nghệ thuật bài chòi miền Trung, loại hình nghệ thuật đa dạng kết hợp cả âm nhạc, thơ ca và trò chơi dân gian gắn liền với đời sống của cư dân ven biển.
Hai là hát xoan Phú Thọ, nghệ thuật trình diễn gắn liền với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, có lịch sử hàng nghìn năm.
Đặc biệt, hát xoan là trường hợp đầu tiên trên thế giới được chuyển từ danh sách di sản văn hóa cần được bảo vệ khẩn cấp sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Điều này đã thể hiện sự nỗ lực và cố gắng của các cấp lãnh đạo, các nhà nghiên cứu và của các nghệ nhân dân gian trong việc bảo tồn và phát huy các di sản văn hóa này.
Sau khi đón nhận tin vui, chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với nhà nghiên cứu âm nhạc Đặng Hoành Loan, nguyên Phó Viện trưởng Viện Âm nhạc, cũng là người chịu trách nhiệm khoa học trong việc xây dựng hồ sơ cho nhiều di sản như ca trù, dân ca ví dặm và hát xoan.
Đầu tiên thì xin cảm ơn nhạc sĩ Đặng Hoành Loan đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Thưa ông, chúng ta mới đón nhận tin vui khi cả hai hồ sơ đề nghị công nhận bài chòi và hát xoan Phú Thọ là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại đã được UNESCO thông qua.
Vậy theo ông, hai di sản của chúng ta đã đạt được những tiêu chí nào để được vinh danh trong lần này ạ?
Tất cả các cái di sản mà để được UNESCO công nhận ấy, thì nó phải có những cái yếu tố cơ bản.
Thứ nhất, tức là nó phải có đủ cái thời gian lịch sử trải nghiệm.
Cái thứ hai là di sản đấy phải trở thành tập tục của một cộng đồng thì nó sẽ không bị phá vỡ.
Cái thứ ba đấy là cái di sản đấy cho đến bây giờ thì con người hiện đại vẫn đang tiếp nhận nó và sử dụng nó trong cái đời sống hiện đại.
Và cái cuối cùng là nó phải có những giá trị nghệ thuật, giá trị văn hóa cao.
Đặc biệt, hát xoan Phú Thọ là di sản đầu tiên trên thế giới được chuyển từ danh sách cần bảo vệ khẩn cấp.
Sang danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Điều này phải chăng đã chứng minh được những nỗ lực của chúng ta trong việc khôi phục và giữ gìn di sản ạ?
Khi mà được thế giới công nhận là chuyển từ cái danh sách cần được bảo vệ khẩn cấp sang cái danh sách đại diện.
Thế tức là từ cái nghệ thuật mà nó sắp sửa biến mất, nó đã trở thành cái hình thức nghệ thuật mà sống lại và được cộng đồng đón nhận.
Nguy cơ biến mất đấy nó ở một số những khía cạnh thế này.
Thứ nhất là những người thực hành di sản đấy còn rất hy hữu, hiếm hoi.
Thứ hai ấy, là cái di sản đấy nó đã vắng mặt một thời gian trong cái đời sống cộng đồng.
Đối với hát xoan ấy, công đầu là của tỉnh Phú Thọ, của các đồng chí lãnh đạo, của nhân dân Phú Thọ.
Và đặc biệt là của các nghệ sĩ, những người thực hành hát xoan của bốn phường xoan.
Người ta cùng đồng lòng.
Cùng hiệp sức với các cơ quan quản lý văn hóa, cơ quan chỉ đạo văn hóa của tỉnh.
Để thực hiện một cái việc làm cho Xoan sống lại và làm cho Xoan hoạt động trong cái đời sống cộng đồng.
Thì phải nói rằng đây là một cái việc làm không phải là dễ.
Chính không phải là dễ, cho nên nó mới là cái trường hợp đầu tiên mà thế giới chuyển từ danh sách này sang danh sách kia.
Thưa ông, hậu vinh danh sẽ tiếp tục là bài toán bảo tồn và gìn giữ.
Vậy trong thời gian tới thì chúng ta sẽ cần có những biện pháp nào để bảo tồn hai loại hình di sản này nói riêng và các loại hình di sản khác của chúng ta ạ?
Bảo tồn cho nó sống thì tôi nghĩ là Phú Thọ đang làm và đã có kinh nghiệm làm, cho nên tôi tin rằng Phú Thọ sẽ bảo tồn được rất tốt cái việc này.
Cái điều chúng ta đáng lo đấy, tức là làm sao cho hát xoan bây giờ hay như các nghệ nhân ngày xưa. Đấy là cái thách thức.
Âm nhạc hát xoan có một cái độc đáo mà có lẽ là trong âm nhạc Việt Nam không có hình thức nào có. Đấy là hát tranh nhau quãng bốn giữa đưa cách và đón cách.
Thì hiện nay cách hát tranh nhau quãng 4 năm ấy hiện nay không còn nữa.
Hiện nay người ta hát thành ra đồng âm.
Thế thì muốn làm được việc đấy thì chỉ có cái công việc là phải tập hợp lại, rồi nhờ vào các chuyên gia.
Dựa trên cơ sở của các nghệ nhân cũ trên băng âm thanh mà phục dựng lại thì chúng ta sẽ có một nghệ thuật hát xoan hay, hấp dẫn, đủ sức thuyết phục nhân loại.
Dạ vâng, xin cảm ơn ông.